Tòa án Nhân dân tỉnh Hưng Yên vừa kết thúc phiên tòa xét xử sơ thẩm Hoàng Thị Hiền sinh năm 1969.
Trú tại thôn Yên Vĩnh, xã Dạ Trạch, huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên về tội vi phạm quy định khám bệnh và chữa bệnh.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hưng Yên, từ năm 2015 đến tháng 7 năm 2017.
Hoàng Thị Hiền là y sĩ công tác tại trạm y tế xã Mễ Sở, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Đã thực hiện việc khám bệnh chữa bệnh, tiến hành nong giãn và vệ sinh bao quy đầu cho bệnh nhân trái quy định.
Không có giấy phép hoạt động, không có đủ trình độ chuyên môn và không đảm bảo vệ sinh vô khuẩn dụng cụ khi khám chữa bệnh.
Kết quả trưng cầu giám định tại Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đối với những vật dụng Hoàng Thị Hiền dùng để nong giãn bao quy đầu cho bệnh nhân cho thấy.
Phát hiện virus gây bệnh sùi mào gà.
Trong quá trình làm thủ thuật, Hoàng Thị Hiền dùng chung panh kéo kim loại cho nhiều bệnh nhân khác nhau mà không sát khuẩn theo đúng quy trình.
Hậu quả đã làm lây nhiễm bệnh sùi mào gà cho 117 cháu nhỏ.
Kết thúc phiên tòa sơ thẩm, tòa tuyên phạt Hoàng Thị Hiền 10 năm tù giam.
Đồng thời phải bồi thường thiệt hại cho các bị hại với tổng số tiền hơn 2,3 tỷ đồng.
Công an huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn vừa không chế một đối tượng dùng dao chém bố mẹ đẻ trọng thương.
Đối tượng được xác định là Tô Văn Hào.
Tại thời điểm bị bắt giữ, Hào không kiểm soát được hành vi.
Có biểu hiện nghi mắc bệnh tâm thần do sử dụng nhiều rượu trong thời gian dài.
Trước đó Hào bất ngờ dùng dao tấn công bố ruột khiến nạn nhân bị thương nặng.
Bị con trai đuổi chém, bố của Hào đã bỏ chạy và chi hô mọi người.
Nghe thấy tiếng kêu cứu, mẹ của Hào đã chạy vào căn ngăn và cũng bị con trai chém trọng thương.
Hậu quả vụ việc đã khiến cho hai người bị thương nặng và phải đưa đến viện cấp cứu.
Vâng, vụ việc lại một lần nữa là lời cảnh báo cho những gia đình đang có người thân.
Có biểu hiện nghi mắc bệnh tâm thần, loạn thần, cần phải chủ động đưa đi bệnh viện để điều trị chữa bệnh.
Đồng thời cần phải nâng cao cảnh giác, nên báo cho lực lượng công an và chính quyền địa phương.
Biết tình trạng tâm lý bất ổn của người thân để phối hợp có các biện pháp phòng ngừa hậu quả xấu.
Có thể xảy ra cho gia đình và xã hội.
Còn tại Phú Yên, hai đối tượng là Hồ Trọng Lay và Nguyễn Văn Thuận.
Cùng chú tại xã Hòa Quang Bắc, huyện Phú Hòa, vừa bị công an huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên.
Điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
9 h 30 phút ngày 30 tháng 3, sau khi ăn nhậu xong Thuận về nhà Lay để ngủ.
Thì gặp Võ Văn Quế chú tại tỉnh Đắk Lắc. Tại đây cả hai đã lời qua tiếng lại.
Sau đó Quế bỏ ra về, đến khoảng 21 giờ cùng ngày, Lay về nhà nghe Thuận kể lại việc có mâu thuẫn với Quế.
Nghe xong, Lay chạy vào nhà lấy hung khí rồi cả hai điều khiển xe đến nhà trọ của Quế.
Thuận đã dùng dao chém vào vai của Quế, còn Lay dùng chân đá vào vùng mặt.
Kết quả giám định Võ Văn Quế bị thương tích 12%.
Một nhóm đối tượng tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền trực tiếp qua mạng internet.
Tại ấp Phú Hữu, xã Cẩm Sơn, huyện Mỏ Cầy Nam, tỉnh Bến Tre đã bị phòng cảnh sát hình sự công an.
Tỉnh Bến Tre phối hợp cùng với công an huyện Mỏ Cầy Nam bắt quả tang.
Vụ việc vừa xảy ra vào chiều qua ngày mười tháng 4.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã lập biên bản tạm giữ hơn 50 triệu đồng.
Bảy điện thoại di động các loại, 15 xe mô tô, một máy tính xách tay, một tv và nhiều thiết bị khác có liên quan.
20 đối tượng có liên quan đã bị mời đến cơ quan công an để làm việc.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận vào thời điểm trên, Phạm Văn Đua sinh năm 1986.
Chú tại xã Cẩm Sơn, huyện Mỏ Cầy Nam, đến quán nước của chị Huỳnh Thị Nguyệt Ánh, chú cùng địa chỉ để chơi.
Tại đây thì Đua đã mở trang sv 388.
Com để xem đá gà qua mạng và được sự đồng ý của chị Ánh.
Đua đứng ra làm cái, rủ dê các đối tượng khác cùng tham gia sát phạt và thuê Nguyễn Văn Sơn phụ trung chi cho các đối tượng.
Sau khi đã đá được 8 trận trực tiếp qua quan sát màn hình TV thì bị lực lượng công an ập vào bắt quả tang.
Hiện lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Tại Bắc Giang mới đây đã xuất hiện một đối tượng giả danh bộ đội để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng được xác định là Nguyễn Trọng Đài, sinh năm 1957.
Trú tại thôn Dị Chế, xã Dị Chế, huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận thường xuyên lang thang lưu động trên những chuyến xe Bắc Nam hay những chuyến xe trên địa bàn tỉnh Hưng Yên, Hải Dương, Hà Nội.
Để bắt chuyện, làm quen và giả danh là giảng viên trường quân sự quân khu 7 có khả năng xin được việc làm lương cao, chi phí thấp.
Bằng thủ đoạn trên, Đài đã lừa đảo của anh Nguyễn Văn Chính ở thôn Toàn Thắng, xã Lão Hộ, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang với số tiền trên 5 triệu đồng.
Khi đang tiếp tục dùng chiêu trò lừa anh Chính thì đã bị anh Chính báo cho công an bắt giữ.
Khám xét tại phòng trọ của đối tượng, lực lượng công an đã thu được một số trang phục xuân hè, thu đông của quân đội.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Dũng vẫn đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án. Ai là bị hại của vụ án trên?
Liên hệ trình báo với cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang theo số điện thoại 0988 055 188 để phối hợp giải quyết.
Mua phải vàng giả từ phía khách hàng là một trong những rủi ro mà các chủ cửa hàng vàng phải đối mặt.
Nếu chỉ bằng mắt thường hay các phương pháp thủ công hiện nay thì không thể phân biệt được vàng giả và vàng thật.
Hàng loạt cửa hàng vàng tại Quảng Ngãi vừa sa bẫy.
Chiêu trò của các đối tượng lừa đảo.
Sử dụng vàng giả, mạ vàng thật, có đóng logo số hiệu vàng uy tín, nổi tiếng rồi đem đến các cửa hàng vàng để bán.
Và do vàng giả được làm tinh vi nên là dù đã kiểm tra, các chủ tiệm vàng vẫn không phát hiện.
Qua công tác nắm tình hình, Công an huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi nhận định xã Bình Hòa là địa phương trong huyện có số tiệm vàng bị các đối tượng lừa bán vàng giả nhiều nhất.
Cái da chị bị này nha, chị nói em nghe, nó vô nó bấn dần cho chị.
Và thôi chị thấy cái thằng này quen quen.
Chị cứ bẻ cái mắt vòn vậy nè, chị bẻ mắt vòn vòn rồi nó mềm, em hiểu không?
Đó, chị mới lấy chị coi, lấy hôm đó chị coi chị đi rồi kia chị thử.
Nhúng axit vô thì nó vẫn trả lại màu vàng em ơi.
Cái của chị là không phải giòn rõ hết, nhưng mà cái của chị là nó, chị đưa thẻ thử rồi, chị đi thử tuổi rồi, là cái đây là ở trong là bọt, ở trong là dây bọt, mà vòn ố ngoài của chị có vòn.
Thì chị cũng tình thiệt là chị cũng mua, mà trong khi là mua một cái khâu đây là hàng.
9, 4 số 9 á, với là một cái dây là nam chỉ là nam mà đáng có hiệu là M.
Là chị nghĩ là không thấy đường thì chị mới mượn con bé kia nó coi thì nó cũng vẫn thấy MG đàng hoàng.
Rồi cái đó là thương hiệu lớn của Sài Gòn mà là chị cũng vẫn mua.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Bình Sơn đã từng bước lần ra manh mối thủ phạm, bắt giữ cặp tình nhân Nguyễn Hữu Nghĩa ở huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi và Nguyễn Thị Kim Nga ở huyện Đắk Lây, tỉnh Kon Tum.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận đã sử dụng vàng giả mạ vàng thật, có đóng logo số các hiệu vàng uy tín và nổi tiếng, rồi đem đến các tiệm vàng bán.
Do vàng giả được làm tinh vi nên dù đã kiểm tra, các chủ tiệm vàng vẫn không phát hiện ra.

bước đầu hai đối tượng khai nhận đã sử dụng vàng giả mạ vàng thật có đóng logo số các hiệu vàng thật có đóng logo số các hiệu vàng
bước đầu hai đối tượng khai nhận đã sử dụng vàng giả mạ vàng thật có đóng logo số các hiệu vàng thật có đóng logo số các hiệu vàng thật có đóng logo số các hiệu vàng thật

bước đầu hai đối tượng khai nhận đã sử dụng vàng giả mạ vàng thật có đóng logo số các hiệu vàng thật có đóng logo số các hiệu vàng thật có đóng logo số các hiệu vàng thật có đóng logo số các hiệu vàng thật có đóng logo số các hiệu vàng thật có đóng logo số các hiệu vàng thật có đóng logo số các hiệu vàng thật có đóng logo số các hiệu vàng thật có đóng logo số các hiệu vàng thật có đóng logo số các hiệu vàng thật có đóng logo số các hiệu vàng thật có đóng logo số các hiệu vàng thật có đóng logo số các hiệu vàng thật có đóng logo số các hiệu vàng thật có đóng logo số các hiệu vàng
Người đi du lịch Hàn Quốc không với mục đích ngắm hoa anh đào hoặc không có việc quá gấp gáp thì có thể lùi thời gian làm visa trong một vài tháng tới.
Ứng dụng công nghệ FastGo của công ty FastGo Việt Nam đang chuẩn bị tung ra dịch vụ đi chung taxi trong tháng 4 này tại Hà Nội với giá được tiết lộ vào khoảng 3 triệu đồng cho một hành khách.
Theo đó, dịch vụ đi chung trực thăng sẽ gồm 4 loại: Sky Tour với tour ngắm cảnh Hà Nội và vùng Bắc Bộ từ trên không, Sky Wedding cho dịch vụ cưới, chụp ảnh và rước dâu.
Sky SOS là dịch vụ cứu trợ đặc biệt và y tế khẩn cấp và Sky Plus theo yêu cầu của khách hàng.
Mỗi chuyến bay khách hàng có thể đi chung tối đa là khoảng 12 người.
Tính ra chi phí, theo vị này dự kiến chưa đến 3 triệu đồng một hành khách có thể trải nghiệm dịch vụ trực thăng đầu tiên tại Việt Nam.